Mùa nước nổi là thời điểm được mong chờ của hàng vạn cư dân nghèo ở miền Tây Nam Bộ.
Bởi họ có thêm nhiều sinh kế ăn theo con nước.
Với cư dân vùng biên giới Tây Nam thuộc các tỉnh đầu nguồn sông Cửu Long như là An Giang, Đồng Tháp.
Khi có nước về là họ lại trộn rộn với nghề hái bông súng ma để mưu sinh với thu nhập ổn định suốt nhiều tháng trong mùa nước ngập.
Khi các cánh đồng biên giới Tây Nam mênh mông nước nổi, cũng là lúc bông súng ma.
Một loại rau đặc sản mọc tự nhiên trong mùa nước, sinh sôi phát triển.
Trên cánh đồng biên giới xã Bình Phú, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp, tiếp giáp với nước bạn Campuchia.
Bông súng ma mọc thành từng vạt rộng đến vài chục công đất.
Nên thu hút hàng trăm ghe xuồng của cư dân nghèo đến hái bông súng mưu sinh. Phải cực rồi đó, thì ngày thì kiếm hai chồng kiếm được trăm ngoài 200 được. Bỏ xăng dầu còn cũng còn được trăm ngoài. Nhưng mà đi làm sao? Đi nửa đêm nửa hôm sao? Đêm hôm thì đi mưa đó, mưa thì chịu rồi đó. Có khi mưa thì mình mưa.

Bông súng của người dân để đem về chợ bỏ mối hoặc bán lẻ lại. Việc thu gom bông súng này vừa tạo thuận lợi cho người đi hái, không phải vượt quãng đường đồng.
nên thu hút hàng trăm nghe xuồng của cư dân nghèo đến vài chục công đất